Ngân hàng Phát triển châu Á ADB hôm nay đã ký kết một hiệp định vay giá trị 37 triệu đô la Mỹ với công ty cổ phần thủy điện Đa Nhim Hàm Thuận Đa Mi DHD để tài trợ việc lắp đặt một dàn pin điện mặt trời nổi.
Đây là dự án lắp đặt dàn pin điện mặt trời nổi quy mô lớn đầu tiên ở Việt Nam và cũng là lớn nhất ở khu vực Đông Nam Á, với công suất đỉnh là 47,5 MW trên hồ chứa hiện thời của nhà máy thủy điện Đa Mi với công suất là 175 MW thuộc công ty DHD.
Dự án sẽ giúp tăng tỷ trọng năng lượng tái tạo trong tổng công suất năng lượng của Việt Nam, giảm sự phụ thuộc vào nhiên liệu hóa thạch nhập khẩu như than đá.
Việc kết hợp hai công nghệ năng lượng sạch bao gồm thủy điện và điện mặt trời là một thành tựu giản đơn nhưng rất sáng tạo, có thể được nhân rộng ở các tỉnh thành của Việt Nam trên khắp châu Á và Thái Bình Dương.
Gói tài trợ bao gồm một khoản vay trị giá 17,6 triệu đô la Mỹ từ nguồn vốn vay thông thường của ADB.
Khoản vay này được bổ sung 15 triệu đô la Mỹ đồng tài trợ ưu đãi hỗn hợp được cung cấp bởi Quỹ biến đổi khí hậu Canada cho khu vực tư nhân ở châu Á.
Gói tài trợ cũng bao gồm khoản vay song song trị giá 4,4 triệu đô la Mỹ từ Quỹ cơ sở hạ tầng khu vực tư nhân hàng đầu châu Á, được hỗ trợ bởi Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA thông qua một cam kết đầu tư cổ phần trị giá 1,5 tỷ đô la Mỹ, tập trung vào việc cung cấp các dự án cơ sở hạ tầng khu vực tư nhân chất lượng cao và bền vững, giúp giảm phát thải carbon, nâng cao hiệu quả năng lượng cho các quốc gia thành viên đang phát triển của ADB.
Dự án này đánh dấu việc lắp đặt dàn pin điện mặt trời nổi quy mô lớn đầu tiên ở Việt Nam và cũng là lớn nhất ở Đông Nam Á.